Chúng ta có thể phân biệt được giữa việc ho do dị ứng thời tiết và ho do COVID-19 không ạ?
Chúng ta có thể dựa trên những cái bằng chứng lâm sàng.
Còn tất nhiên là một điều khẳng định chắc chắn.
Thì chúng ta hiện nay có rất nhiều các cái phương pháp để mà chẩn đoán chính xác.
Ví dụ chúng ta có cái xét nghiệm, cái test nhanh, test PCR.
Rồi chúng ta có rất nhiều các xét nghiệm khác để mà kèm hỗ trợ để xác định nó.
Nhưng về mặt lâm sàng không thì chúng ta hoặc cộng đồng bà con ta tự thấy cũng có thể phân biệt được.
Thường cái ho mà một cái do một cái ho bình thường.
Thì thường người ta ho nông, tức là có thể ở vùng phế quản lên.
Cái ho nông nông thôi.
Và người ta ho xong ngứa họng, hoặc đờm có đờm hoặc không có đờm.
Thì dễ hiểu.
Những loại thứ hai, SARS-CoV-2 tấn công vào thường kèm theo một triệu chứng đó là tức ngực.
Bởi vì cái lượng ở cái dịch nó tiết ra ở phổi.
Chúng ta có thể gây bắt đầu làm cản trở sự hấp thụ oxy từ ngoài vào phế nang.
Vào cái phế nang của phổi.
Cho nên là thiếu oxy.
Điều thứ hai là các dịch tiết ra nếu tại phổi.
Thì nó chèn ép để mà thiếu lượng oxy hấp thụ vào.
Và gây ra một cảm giác tức ngực.
Cho nên là cái mà phân biệt.
Thì trên lâm sàng tôi phân biệt ra bao giờ cũng hỏi bệnh nhân.
Ngực có tức không?
Thở mạnh thật sâu cho tôi.
Thở thở vào xem có tức ngực không.
Sâu được thế nào?
Có người họ không thở sâu được.
Có người thở hít rất sâu.
Hai cái khái niệm đó, hai triệu chứng đó làm dấu hiệu để cái thầy thuốc phân biệt.
Và bà con mà chúng ta khi làm điều đó.
Thì cũng có thể tự mình hít thật sâu vào.
Và thấy rằng hít rất sâu được.
Thì ta tương đối yên tâm.
Nhưng hít không được, hít một tí thôi.
Tự nhiên nó ngắt lại, không thể hết được nữa.
Chúng ta cẩn thận.
Chúng ta có thể dấu hiệu lâm sàng để có cái dự báo.